Thanh tra Sở Y tế Tp Hcm mới đây công bố hàng loạt các quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Đối với các tổ chức cá nhân có hành vi vi phạm trong lĩnh vực y tế trong thời gian qua.
Cụ thể, quyết định xử phạt đối với công ty trách nhiệm hữu hạn Mercy International Clinic.
Phòng khám Gia Liễu Mercy, số 117 Điện Biên Phủ, đường Đa Cao, quận 1.
Do loạt vi phạm trong hoạt động khám chữa bệnh.
Theo quyết định xử phạt, phòng khám Gia Liễu Mercy có các hành vi vi phạm gồm.
Niêm yết không đầy đủ giá, lập sổ khám bệnh chữa bệnh nhưng không ghi chép đầy đủ.
Theo quy định của pháp luật, quảng cáo các sản phẩm, hàng hóa, dịch vụ đặc biệt.
Mà không được cơ quan nhà nước có thẩm quyền xác nhận nội dung trước khi thực hiện quảng cáo.
Theo quy định.
Kinh doanh hàng hóa không rõ nguồn gốc. Với loạt vi phạm này, phòng khám Da Liễu Mercy.
Bị xử phạt hành chính 162 triệu đồng, đồng thời tước quyền sử dụng chứng chỉ hành nghề.
Khám bệnh chữa bệnh của người chịu trách nhiệm chuyên môn kỹ thuật của cơ sở trong thời hạn là 1 tháng.
Bên cạnh đó, cơ sở này bị tịch thu tang vật vi phạm, buộc tháo gỡ, tháo dỡ.
Xóa quảng cáo mà nội dung chưa được cơ quan nhà nước có thẩm quyền xác nhận nội dung.
Trước khi thực hiện quảng cáo theo quy định.
Cũng tại phòng khám Gia Liễu Mercy, thanh tra Sở Y tế còn xử phạt Nguyễn Lê Hữu Hậu.
Nhân viên số tiền là 35 triệu đồng vì khám chữa bệnh khi chưa được cấp phép chứng chỉ hành nghề.
Tiếp theo là công ty trách nhiệm hữu hạn thẩm mỹ quốc tế Viva Phú Nhuận.
Số 271/2 Nguyễn Trọng Tuyển, phường 10, quận Phú Nhuận bị xử phạt 163 triệu đồng.
Các hành vi vi phạm gồm cung cấp dịch vụ khám chữa bệnh mà không có giấy phép hoạt động khám chữa bệnh.
Quảng cáo dịch vụ khám chữa bệnh khi chưa có giấy phép hoạt động khám chữa bệnh.
Kinh doanh hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Ngoài xử phạt hành chính, cơ sở này còn bị đình chỉ hoạt động khám chữa bệnh trong vòng 18 tháng.
Và cơ sở chỉ hoạt động khám chữa bệnh khi có giấy phép và người hành nghề khám chữa bệnh có chứng chỉ hành nghề theo quy định.
Cơ sở này còn buộc phải tháo gỡ những quảng cáo vi phạm và tịch thu toàn bộ tang vật vi phạm.
Hộ kinh doanh UCI International do ông Nguyễn Minh Thành làm chủ, số 34 Nguyễn Văn Cử.
Phường Cầu Kho, quận 1 bị xử phạt tổng cộng là 117 triệu đồng.
Các hành vi vi phạm gồm vi phạm theo quy định tại khoản 6 điều 40 Nghị định 117 trên.
2020 NDCP của Chính phủ quy định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực y tế.
Ngoài ra, cơ sở này còn kinh doanh hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Quảng cáo dịch vụ khám chữa bệnh khi chưa có giấy phép hoạt động, khám chữa bệnh khi chưa được cấp chứng chỉ hành nghề.
Hộ kinh doanh UCI International còn bị đình chỉ hoạt động khám chữa bệnh trong thời hạn là 4,5 tháng.
Cơ sở này chỉ được hoạt động khám chữa bệnh khi có giấy phép hoạt động và người hành nghề khám chữa bệnh có chứng chỉ hành nghề.
Cơ sở này cũng bị tịch thu tang vật vi phạm, buộc nộp lại số tiền thu lợi bất hợp pháp và tháo gỡ quảng cáo vi phạm.
Ngoài ra, ông Nguyễn Ngọc Vinh, nhân viên hộ kinh doanh UCI International bị xử phạt 35 triệu đồng.
Do có hành vi khám chữa bệnh khi chưa được cấp chứng chỉ hành nghề.
Tiếp theo là công ty cổ phần tập đoàn Hami Group bị xử phạt 70 triệu đồng do có vi phạm tại Viện Thẩm mỹ Phương Đông.
Địa chỉ kinh doanh của công ty này là số 72D Trần Quốc Toản, phường Võ Thị Sáu, quận 3.
Về hành vi quảng cáo dịch vụ khám chữa bệnh khi chưa có giấy phép hoạt động khám chữa bệnh.
Ngoài ra, cơ sở này còn buộc phải tháo gỡ những quảng cáo vi phạm nêu trên.
Chủ hộ kinh doanh Nguyễn Viết Thưởng, tầng 1, 2, 3, số 186, 186A, Cách mạng tháng 8, phường 10, quận 3.
Bị xử phạt 45 triệu đồng do có hành vi cung cấp dịch vụ khám chữa bệnh mà không có giấy phép hoạt động khám chữa bệnh.
Ngoài xử phạt hành chính, cơ sở này có bị đình chỉ hoạt động khám chữa bệnh trong vòng 18 tháng.
Và cơ sở này chỉ được hoạt động khám chữa bệnh khi có giấy phép và người hành nghề khám chữa bệnh có chứng chỉ hành nghề.
Ngoài ra, bà Vi Bội Ly, nhân viên của hộ kinh doanh Nguyễn Viết Thưởng bị xử phạt 35 triệu đồng.
Do khám chữa bệnh khi chưa được cấp chứng chỉ hành nghề.
Hộ kinh doanh Phương Đông International Clinic, chủ hộ là bà Võ Thị Hòa An, tầng 123, số 72D Trần Quốc Toản.
Phường Võ Thị Sáu, quận 3, bị xử phạt 35 triệu đồng do quảng cáo dịch vụ khám chữa bệnh khi chưa có giấy phép hoạt động khám chữa bệnh.
Ngoài ra, cơ sở này còn buộc phải tháo gỡ những quảng cáo vi phạm nêu trên.
Chủ hộ kinh doanh Đông Băng Việt Nam là bà Phạm Thị Uyên, tầng 4, số 149B, Trương Định, phường 9, quận.
Bị xử phạt 35 triệu đồng về hành vi quảng cáo dịch vụ khám chữa bệnh khi chưa có giấy phép hoạt động.
Ngoài ra, cơ sở này còn phải tháo gỡ những quảng cáo vi phạm khi chưa có giấy phép hoạt động.
Ông Nguyễn Tam Kha, chủ hộ kinh doanh bấm huyệt thập chỉ đạo số 7, đường 9B, KP5, phường An Phú.
Thành phố Thủ Đức bị xử phạt 35 triệu đồng do quảng cáo dịch vụ khám chữa bệnh khi chưa có giấy phép hoạt động khám chữa bệnh.
Ngoài ra, cơ sở này còn buộc phải tháo gỡ những quảng cáo vi phạm nêu trên.
Công ty trách nhiệm hữu hạn Lá Phong Quốc tế bị xử phạt do vi phạm tại chi nhánh 1, số 107B Trương Định, phường Võ Thị Sáu, quận.
Các hành vi vi phạm gồm lập sổ khám chữa bệnh nhưng không ghi chép đầy đủ theo quy định và người hành nghề không đăng ký hành nghề theo quy định.
Bà Phạm Trần Bảo Ngọc, chủ hộ kinh doanh, số 18 Nơ Trang Long, phường 14, quận Bình Thạnh.
Bị xử phạt do các hành vi không lập sổ khám chữa bệnh theo quy định, người hành nghề không đăng ký hành nghề khám chữa bệnh theo quy định của pháp luật.
Không đảm bảo một trong các điều kiện sau khi đã được cấp giấy phép hoạt động khám chữa bệnh đối với cơ sở trừ hình thức là phòng khám đa khoa và bệnh viện.
Ngoài bị xử phạt, thanh tra Sở Y tế cũng tước giấy phép hoạt động trong thời hạn là 2 tháng. Ông Trần.
Giáp, chủ hộ kinh doanh phòng khám chuyên khoa thẩm mỹ Dr. Nguyên Giáp, số 54 Trần Huy Liệu, phường 11, quận Phú Nhuận bị xử phạt do lập sổ khám chữa bệnh nhưng không ghi chép đầy đủ theo quy định và niêm yết không đầy đủ giá dịch vụ khám chữa bệnh.